Chiều qua ngày 27 tháng 9, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo về dự án Luật Quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Theo đó, nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế của luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước hiện hành.
Việc ban hành luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi hiện nay là cần thiết.
Với tên gọi của dự án luật, để phù hợp với điều 53 Hiến pháp năm 2013, Bộ luật dân sự năm 2015.
Chính phủ đã trình Quốc hội cho đổi tên của dự án luật là Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
Dự thảo luật quản lý sử dụng tài sản công gồm 10 chương, trong đó 5 chương quy định về các vấn đề chung.
Và 5 chương quy định chế độ quản lý sử dụng đối với từng loại tài sản công.
Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi sẽ tiếp tục thể chế hóa chủ trương.
Quan điểm của Đảng về xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật nhà nước.
Xây dựng những nguyên tắc chung nhất trong quản lý, sử dụng tài sản công theo hướng bao quát đầy đủ phạm vi.
Đối tượng, nội dung liên quan đến quản lý, sử dụng tài sản công.
Bên cạnh đó, luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi tạo lập cơ sở pháp lý để quản lý chặt chẽ.
Sử dụng tiết kiệm tài sản công, ngăn chặn đẩy lùi thất thoát, lãng phí, tham nhũng và những hành vi khác xâm phạm tài sản công.
Khai thác tài sản công hợp lý, hiệu quả gắn với việc huy động các nguồn lực của xã hội để cùng nhà nước đầu tư phát triển.
Khai thác tài sản công để tạo lập nguồn lực tài chính đóng góp có hiệu quả vào phát triển kinh tế xã hội.